Những ngày cận Tết Canh Tý, lượng khách đổ về bến xe miền Đông.
Bến xe lớn nhất tại tp hcm để về quê bắt đầu tăng cao.
Hơn 400.000 vé đã được bến xe cung ứng trong dịp này.
Ghi nhận từ chiều tối ngày 20 tháng 1, 26 Tết, các tuyến đường dẫn vào bến xe miền Đông.
Như Xô Viết Nghệ Tĩnh, Ung Văn Khiêm, Đinh Bộ Lĩnh.
Hành khách và phương tiện đổ về ngày càng đông.
Trong đó hành khách đi về các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên chiếm đa số.
Trong đợt phục vụ Tết năm nay, bến xe miền Đông cung ứng khoảng 417.000 vé.
Trong đó có chiếm 2 phần 3 là vé xe dường nằm.
Tính đến đây, vẫn còn 72.750 vé, chủ yếu là ghế ngồi.
Theo đại diện một số hãng xe, phần lớn vé Tết đã bán hết.
Nhưng vẫn còn cơ hội cho những ai chưa có vé có thể ra mua ngay.
Vì khách trả vé hoặc xe chưa bán hết vé.
Dự báo trong ngày hôm nay đến 29 Tết là cao điểm người dân đổ về bến xe miền Đông.
Để về quê đón Tết.